Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai cho biết, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Nguyễn Hòa Hiệp vừa ký ban hành quyết định phê duyệt đề án đào tạo nghề, giải quyết việc làm và tổ chức lại cuộc sống của người dân thuộc dự án thu hồi đất, bồi thường hỗ trợ tái định cư sân bay quốc tế Long Thành.
Theo quyết định, đề án được phê duyệt gồm có 4.864 hộ dân bị thu hồi đất để thực hiện dự án sân bay quốc tế Long Thành thuộc 6 xã của huyện Long Thành sẽ được hỗ trợ đào tạo nghề, giải quyết việc làm và tổ chức lại cuộc sống.
Đề án sẽ được triển khai từ nay đến năm 2020 với kinh phí 305 tỷ đồng.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai cho biết, để thực hiện dự án sân bay quốc tế Long Thành sẽ phải thu hồi 5.000 hectare.
điều này ảnh hưởng đến cuộc sống của bốn tám trăm sáu mươi bốn
4.864 hộ gia đình với hơn 15 nhân khẩu, trong đó gần 10 người trong độ tuổi lao động.
Do đó, việc phê duyệt đề án trên là hết sức cần thiết để người dân trong diện bị giải tỏa, thu hồi đất sớm ổn định cuộc sống và việc làm tại nơi ở mới.